Và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin có liên quan tới đối tượng cứa cổ lái.
Xe taxi tại Hà Nội. Sau chưa đầy 24 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo của bị hại, Công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ được đối tượng dùng dao đe dọa khống chế cướp tài sản của lái xe taxi tại địa bàn phường Trung Văn vào tối ngày hôm qua 15 tháng 1. Đối tượng bị bắt giữ là Lê Văn Trường, sinh năm 1991, quê ở xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Trường là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Trong sáng ngày hôm nay, Công an quận Nam Từ Liêm đã tiến hành công tác thực nghiệm khám xét chỗ ở của đối tượng Trường.
Để thu thập chứng cứ làm rõ các vấn đề liên quan tới vụ án.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 1, Trường chuẩn bị một con dao dạng dao phóng lợn dài khoảng 30 cm giấu trong người.
Với ý định đi cướp tài sản lấy tiền mua ma túy.
Sau đó Trường vẫy một xe taxi lên ghế sau ngồi và yêu cầu lái xe đi lòng vòng trên nhiều tuyến đường.
Khi đi vào đoạn vắng người ở phường đường Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Trường từ ghế sau rút dao kề cổ khống chế lái xe taxi, cướp của nạn nhân số tiền 500.000 đồng.
Quá trình khống chế giằng co, Trường đã dùng dao gây thương tích vùng mặt và cổ của nạn nhân.
Nhưng vết thương không quá nghiêm trọng.
Chưa đầy 24 giờ khẩn trương điều tra.
Vào 20 giờ tối ngày hôm qua, Công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ được Trường khi đang lẩn trốn.
Một số lượng lớn ma túy hồng phiến gồm hơn 1.200 viên và heroin vừa được công an huyện Tuyên Hóa.
Và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình đấu tranh triệt xóa, bắt giữ ba đối tượng có liên quan.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 13 tháng 1 tại thôn Bàu, xã Tiến Hóa.
Huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, tổ công tác công an huyện Tuyên Hóa chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện và bắt quả tang Trần Văn Đô, sinh năm 1991, trú tại địa phương, đang tàng trữ 179 viên nén hình tròn dạng thuốc tân dược.
Tiến hành khám xét chỗ ở và xe ô tô của Đô, tổ công tác đã thu giữ một túi ni lông bên trong có chứa 10 viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược.
Và một túi ni lông bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Đô khai nhận toàn bộ số đồ vật trên là ma túy mua của Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 1974 ở xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng phá án đã phối hợp với công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ Nguyễn Tiến Dũng, khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dũng, thu giữ một số tinh bột.
Nghi là heroin và ma túy đá cùng với ba viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược.
Dũng khai nhận mua ma túy của Nguyễn Thị Ngọc Lan sinh năm 1978, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Khám xét nơi ở của Lan, công an thu giữ 1.011 viên ma túy tổng hợp cùng với hai gói ni lông màu đen có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Vụ án đang được điều tra mở rộng.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã thực hiện lệnh khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lê.
Nguyễn Minh Tiến và Nguyễn Văn Chiến cùng 32 tuổi trú tại thành phố Đà Nẵng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và xử lý hành chính ba nam nữ thanh niên khác về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 6 tháng 1, Công an phường An Hải Tây, quận Sơn Trà phối hợp với đội cảnh sát ma túy Công an quận Sơn Trà đã tiến hành kiểm tra một căn hộ ở tầng 5 của chung cư cao cấp.
Thì phát hiện Tiến, Chiến cùng với ba người khác đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ.
Hai gói ni lông có chứa tinh thể màu trắng, một đĩa xứ có nhiều tinh thể màu trắng đang sử dụng dở.
Qua test nhanh, cả năm nam nữ thanh niên trên đều dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai nhận Tiến, Chiến và một thanh niên khác nhậu ở một quán trên đường Trần Văn Chứ, thành phố Đà Nẵng.
Tan tiệc, Tiến rủ cả nhóm về trung cư nói trên để sử dụng ma túy.
Tiến mua hai viên thuốc lắc, hai gói ma túy, hàng khay, ketamin để cả nhóm cùng sử dụng.
Bất ngờ kiểm tra một quán karaoke trên địa bàn, công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an đã phát hiện hàng chục thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an thị xã Giá Rai đã tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke trên địa bàn phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Trong quán có 4 phòng hát đang hoạt động với 17 khách.
Tại phòng hát số 4, lực lượng chức năng đã phát hiện có hai thanh niên cùng với hai bịch ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Các phòng hát, lực lượng công an cũng đã thu giữ nhiều tang vật khác có liên quan. Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành lập biên bản và mời 17 người khách cùng với 15 nhân viên của quán về trụ sở cơ quan công an để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các đồng chí, theo thống kê trung bình mỗi năm, nước ta có khoảng 15.000 vụ việc có liên quan tới xâm phạm sở hữu.
Tập trung chủ yếu vào tội lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn vào những năm gần đây, con số đó là hơn 20.000 đến 30.000, thậm chí là 40.000 vụ.
Thủ đoạn này ngày càng tinh vi, số bị hại trong các vụ án cũng nhiều hơn và tài sản bị chiếm đoạt cũng là con số đặc biệt lớn.
Đấu tranh và chứng minh được loại tội phạm này càng khó khăn hơn gấp bội trong thời đại công nghệ 4.
Những vụ việc mà công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng làm rõ được trong thời gian qua càng chứng tỏ sự quyết tâm đến cùng đấu tranh với loại tội phạm này.
Đây là đối tượng Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi, quê tại tỉnh Khánh Hòa, bị đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê bắt giữ tại Đà Lạt.
Sau khi đã chiếm đoạt số tiền gần 100 triệu đồng của một bị hại ở phường Thanh Khê Đông.
Chỉ với những lời lẽ nhẹ nhàng, Thái đã đánh trúng tâm lý thương người của bị hại và bằng nhiều cách có được mã OTP để rút gần như hết số tiền trong tài khoản.
Chuyện về chuyện gia đình nên em mới sinh ra những chuyện vi phạm pháp luật.
Còn đây là đối tượng Lưu Mạnh Tuấn, 32 tuổi, quê tại tỉnh Quảng Ninh, đã bị bắt giữ vì hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của một bị hại được cho là bạn gái của Tuấn.
Quen nhau trên mạng xã hội chưa lâu, cả hai đã tin tưởng cùng với nhau.
Vào Đà Nẵng du lịch.
Từ đây, Tuấn để ý biết được mật khẩu nên chờ lúc bị hại ngủ say thì thực hiện việc chuyển tiền hơn 1 tỷ 100 triệu đồng.
Do thời gian ở cùng với nhau nên em đã biết được mật khẩu cũng như mã OTP của bạn ấy.
Em đã chuyển 3 lần, hai lần 500 triệu, mỗi một lần 128 triệu.
Thời gian từ 1 đến 2 giờ sáng, rồi sau đó chuyển về tài khoản người thân ở quê.
Muôn vàn những chiêu thức xảy ra trên không gian ảo, mạng internet hay mạng viễn thông.
Chỉ vì một phút bất cẩn và quá tin người mà các bị hại đã mất con số hàng trăm, thậm chí là hàng tỷ đồng trong tích tắc.
Ngoài việc phối hợp chặt chẽ các biện pháp nghiệp vụ, mỗi cán bộ trinh sát, điều tra viên công an quận Thanh Khê.
Còn tích cực theo sát, bám trụ đến cùng để tìm ra tung tích đối tượng.
Càng khó khăn, vất vả, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng càng muốn được đương đầu thử thách để sớm đưa tội phạm xâm phạm sở hữu ra ánh sáng.
Về phía mỗi người dân, cần tự ý thức, tự cảnh giác để không ai phải rơi vào bẫy lừa trên không gian nào, nơi mà tội phạm đang giăng bẫy chờ sẵn.
Bốc đầu, lạng lách xe gắn máy gây nguy hiểm cho người đi đường và có hành động gây rối với lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Tại các chốt tuần tra kiểm soát giao thông. Nhóm đối tượng vừa bị công an thành phố Lào Cai bắt khẩn cấp.
Nhóm thanh niên gây ra vụ việc kể trên gồm Lý Gia Huy sinh năm 2005, Nguyễn Anh Trường sinh năm 2004.
Còn lại Lâm chưa rõ tên có hành vi bốc đầu và quay video cho các thanh niên khác.
Thu giữ 4 xe mô tô, cơ quan công an đã tiến hành lấy lời khai, đồng thời tạm giữ các phương tiện kể trên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã di lý đối tượng truy nã Trần Văn Bình, 50 tuổi, sau hơn 20 năm lẩn trốn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Còn công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương cũng đã bắt giữ được một đối tượng bị truy nã về tội trộm cắp tài sản sau 12 năm lẩn trốn.
Thông tin có trong cụm tin.
Năm 2001, Trần Văn Bình sinh sống tại thôn Mỹ Trang, xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, đã có hành vi cố ý gây thương tích và bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định truy nã đối với Bình.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, Bình đã lẩn trốn ở nhiều nơi, làm nhiều nghề khác nhau trong suốt thời gian dài.
Song Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đức Phổ bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn ở phòng trọ tại phường 15 quận Tân Bình, tp Hcm.
Công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã bắt giữ Phạm Văn Hải, sinh năm 1989, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương, khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn phường Lộc Thọ.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong thời gian từ đầu tháng 5 năm 2010 đến ngày 21 tháng 5 năm 2010, Hải cùng đồng bọn đã trộm cắp 110 cuộn dây điện.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sumidenso Việt Nam, địa chỉ tại khu công nghiệp Đại An, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Tổng giá trị tài sản bị trộm cắp khoảng 180 triệu đồng, sau đó Hải bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương đã ra quyết định truy nã Hải về tội trộm cắp tài sản.
Hiện đối tượng đã bị bàn giao cho công an thành phố Hải Dương xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo sẽ là những thông tin mới nhất về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Huy Thức.
Sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Kỳ Dương, xã Trương Dương, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi phải.
Cũng liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng là hai anh em ruột trong một gia đình.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại số 335, khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Bùi Thanh Bình.
bùi thanh bình sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh sinh năm 2000.
Đối tượng này cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi ba
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
lệnh truy nã do truyền hình công an nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện